Còn liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bắt giữ Phạm Ngọc Chiến, 49 tuổi, thường trú tại thành phố Cần Thơ.
Và đây là đối tượng chuyên trà trộn vào dòng người đi lễ chùa rồi móc túi trộm cắp tài sản.
Khám xét chỗ ở của Chiến, lực lượng công an đã phát hiện thu giữ trang phục, phương tiện đối tượng sử dụng.
Để gây án gồm 23 chiếc điện thoại di động đã trộm nhưng chưa kịp tiêu thụ.
Qua đấu tranh, Chiến thừa nhận đã trà trộn vào một số ngôi chùa trên địa bàn các huyện Cẩm Mỹ.
Long Thành và Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai để móc trộm điện thoại di động của Phật tử.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch đang mở rộng điều tra làm rõ.
Để củng cố hồ sơ xử lý nghiêm minh hành vi phạm tội của đối tượng.